Trong hai ngày 18 và 19 tháng 9, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đồng Nai ngập sâu trong nước.
Do mưa lớn kéo dài và thủy điện Trị An liên tục tăng lượng xả lũ về hạ du.
Ngập nặng nhất là tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Nước lũ dâng cao hơn 1 mét.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã tổ chức di rời khoảng 40 hộ dân.
Cùng tài sản trong vùng trũng đến khu vực an toàn.
Trong khi đó tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, nước từ nhiều con suối ở thượng nguồn đổ về.
Khiến các tuyến đường dẫn vào trường tiểu học Phước Tân bị ngập nặng.
Để bảo đảm an toàn, trường đã thông báo cho học sinh nghỉ học.
Ngoài ra, nhiều vùng trũng ven sông Đồng Nai thuộc các huyện Long Thành, Nhơn Trạch, Vĩnh Cửu.
cũng bị ngập nặng, ảnh hưởng đến cuộc sống và sản xuất của người dân.
Hiện mực nước hồ chứa thủy điện Trị An đạt cao trình hơn 61 mét và đang tiếp tục gia tăng.
Trong khi mực nước thiết kế hồ là 62 mét nên buộc phải tăng xả lũ về hạ du.